Dây cắp điện và dây tiếp đất của hệ thống chiếu sáng công cộng là những thiết bị chuyên dụng có giá trị cao.
Chính vì vậy, đây cũng là món hời khiến cho các đối tượng bất chấp pháp luật, cắt trộm đem bán phế liệu.
Và hành vi này không chỉ gây ảnh hưởng đến cuộc sống sinh hoạt của người dân.
Mà còn trực tiếp xâm phạm tài sản của nhà nước, gây thiệt hại số tiền không nhỏ.
Cắt trộm dây cắp điện chiếu sáng cũng dễ nảy sinh ra những yếu tố phức tạp về an ninh trật tự.
Vỉa hè đại lộ Võ Nguyên Giáp, đoạn thuộc khu vực 2, phường 5, thành phố Vị Thanh.
Mét dây cắp điện chiếu sáng và dây tiếp đất của trụ điện đã không cánh mà bay.
Qua kiểm tra, cơ quan chức năng phát hiện hệ thống chiếu sáng công cộng của một số tuyến đường trên địa bàn thành phố cũng lâm vào cảnh tương tự.
Vừa qua trên địa bàn phố thì có 6 tuyến đường bị mất trộm. Thì tổng chiều dài đường dây bị mất trộm nó là trên 1.000 mét, mà cái giá 1 mét tới dây điện thời điểm hiện tại khoảng trên 300.000 một mét.
Thì những cái vị trí tuyến đường đi mất trộm á, vị trí đó là đèn chiếu sáng bị tắt hết.
Là ảnh hưởng đến an toàn giao thông và việc đi lại của bà con khó khăn.
Vào cuộc điều tra, đến nay công an thành phố Vị Thanh bắt được nhóm trộm cắp dây điện chiếu sáng.
Gồm Huỳnh Duy Tâm, Lý Huỳnh Phương, Dương Tấn Lực và Trần Ngọc Lâu cùng chú tại tỉnh Hậu Giang.
Thu giữ trên 30 mét dây cáp điện chiếu sáng và nhiều công cụ gây án. Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Từ tháng 2 năm ngoái đến khi bị bắt, lợi dụng đêm khuya, chúng đã gây ra hơn chục vụ cắt trộm dây cáp điện chiếu sáng.
Và dây tiếp đất trên địa bàn thành phố Vị Thanh và huyện Vị Thủy đem bán lõi đồng để lấy tiền tiêu xài.
Bốn người tụi em mới biết nhau là với sử dụng ma túy. Quản lý việc đi làm thì chỉ có hai người đi.
Đi làm, mỗi lần đi làm sử dụng kìm với len, một người canh đường, một người đào với cắt.
Cắt xong rồi mang về là đi bán.
Mới đây, rạng sáng ngày 6 tháng 4 vừa qua, Công an huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang bắt quả tang đối tượng Nguyễn Chí Hiếu.
Trú tại thành phố Cần Thơ đang cắt trộm dây đồng tiếp đất của một trụ điện trên đường tỉnh lộ chín trăm.
Đoạn thuộc ấp Thuận Hưng, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành.
Cùng tăng vật là một cây kềm và 19 đoạn dây tiếp đất.
Đấu tranh với Hiếu, cơ quan công an thu giữ thêm 3 cây kềm và 30 đoạn dây đồng tiếp đất, ước tính thiệt hại hơn 30 triệu đồng. Ban ngày em đi chơi thấy nó có cọng dây điện sát trên cột điện, rồi ban đêm quành lại chọn mấy chỗ mà vắng vắng không có nhà đó rồi.